Cho tài sản nhà nước và doanh nghiệp có vốn nhà nước, sai phạm ở nhiều lĩnh vực, nhiều hành vi phạm tội khác nhau. Trong vụ án này, bị can Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh.